Thưa quý vị, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Thanh Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm.
Ông Nguyễn Thanh Long, nguyên Bộ trưởng Bộ Y tế, có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Làm trái các quy định của pháp luật trong việc cấp số đăng ký lưu hành, hiệp thương giá và kiểm tra giá hiệp thương kit xét nghiệm COVID-19.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản cho nhà nước.
Thưa quý vị, vào cuối giờ chiều nay, các nhà chức trách đã có mặt tại nhà riêng của ông Nguyễn Thanh Long và trụ sở Bộ Y tế để tiến hành làm việc.
Trước đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Quyết định thi hành khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Quốc hội bỏ phiếu kín cách chức Bộ trưởng Y tế và bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội của ông Nguyễn Thanh Long.
Sau khi bị cách chức và bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội.
Cựu Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thành Long bị khởi tố bắt tạm giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều 356 Bộ luật hình sự.
Cũng trong ngày hôm nay mùng 7 tháng 6.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Chu Ngọc Anh về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo thông báo kết quả điều tra mở rộng vụ án công ty Việt Á của Bộ Công an.
Xác định ông Chu Ngọc Anh trong thời gian giữ chức Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ có hành vi vi phạm quy định của pháp luật trong việc giao, quản lý, sử dụng đề tài khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Nghiên cứu chế tạo kit xét nghiệm COVID-19 gây thất thoát, lãng phí tài sản nhà nước.
Ông này có vai trò phê duyệt, giám sát công tác nghiên cứu kit xét nghiệm phòng chống dịch liên quan đến những sai phạm của vụ án công ty Việt Á.
Hối lộ các quan chức hàng trăm tỷ để thông đồng nâng khống giá kit xét nghiệm covid mười chín.
Chiều cùng ngày, trong cuộc họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, các đại biểu có mặt đã đi đến thống nhất bãi nhiệm đối với chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đối với ông Chu Ngọc Anh.
Và ngay trong chiều và tối nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam và tiến hành khám xét tư gia của ông này.
Tính đến nay, cơ quan điều tra các cấp đã khởi tố hơn 40 người liên quan đến vụ công ty cổ phần công nghệ Việt Á nâng khống giá kit xét nghiệm COVID-19.
Trong đó có 6 quan chức của Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ và hàng chục lãnh đạo, cán bộ CDC, Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Cũng vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Chiến.
Trưởng khoa dược Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La về hành vi nhận hối lộ liên quan đến việc đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần Việt Á.
Theo kết quả.
Xác minh từ tháng 9 năm 2020, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La và Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á đã ký hợp đồng kinh tế về việc mua kit xét nghiệm COVID-19 của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á với tổng giá trị gói thầu là 1 tỷ 050 triệu đồng.
Lò Văn Chiến đã giao dịch với đại diện công ty cổ phần Việt Á và nhận số tiền phần trăm hoa hồng theo thỏa thuận.
Còn liên quan đến vụ án vi phạm đấu thầu xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, CDC Bạc Liêu.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào khoảng cuối tháng 5 năm 2022, Thanh tra tỉnh Bạc Liêu đã có thông báo kết luận thanh tra đột xuất công tác mua sắm, quản lý, sử dụng thuốc.
Hóa chất, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, phương tiện phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện quy trình định mức giá dịch vụ xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 đối với Sở Y tế.
Và các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu. Kết quả thanh tra chỉ ra việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm kit test tại CDC Bạc Liêu bước đầu đã phát hiện một số sai phạm trong công tác lập trình dự toán và việc lựa chọn nhà thầu có dấu hiệu thiếu minh bạch.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, Lò Văn Dinh, trú tại huyện Mường Áng, tỉnh Điện Biên vừa bị phát hiện và bắt quả tang cùng với tang vật là 4 bánh heroin có trọng lượng 1,4 kg.
Phát hiện tại ngôi nhà ven đường dân sinh có một số đối tượng tụ tập nghi có biểu hiện hoạt động tội phạm về ma túy, tổ công tác của công an tỉnh Điện Biên đã tiến hành tiếp cận ngôi nhà để tiến hành kiểm tra.
Ngay khi thấy lực lượng công an, hai đối tượng đã bỏ chạy về hướng chợ trung tâm xã Búng Lao. Lực lượng chức năng tiếp tục đi sâu vào trong nhà thì phát hiện đối tượng Lò Văn Dinh đang định bỏ chạy, bên cạnh có 4 bánh heroin trên mặt sàn nhà.
Tổ công tác đã khống chế và đưa đối tượng tăng vật về trụ sở công an để tiến hành điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Dinh khai số heroin trên được mua của một người không quen biết tại khu vực biên giới Việt Lào mang về bán kiếm lời.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường thủy xảy ra tại ngã ba Vàm Vĩnh Long, đoạn thủy phận sông Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân.
Và theo đó, nguyên nhân xà lan mất lái tông chìm tàu cá là do thuyền trưởng xà lan trong lúc điều khiển phương tiện này đã bị.

Hậu quả tàu cá của ông Phạm Văn Tuấn đã bị hư hỏng nặng và chìm xuống lòng sông.
Tàu cá của bà Nguyễn Thị Phiên bị va chạm mạnh nên bà Phiên đã ngã xuống sông bị thương phần lưng và được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Vũ Minh Quyết và Trần Kiên Định cùng chú thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 6.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã phá chuyên án thi hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp hai đối tượng Quyết và Thiện.
Thu giữ hai xe ô tô, hai điện thoại di động và nhiều hợp đồng vay tiền, giấy vay tiền, sổ sách tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Bước đầu cơ quan công an xác định Quyết và đồng bọn cho nhiều người trên địa bàn tỉnh Hà Nam vay với tổng số tiền giao dịch trên 6 tỷ đồng.
Lãi suất từ 3 đồng đến 5 đồng một triệu một ngày, tương đương với mức lãi suất từ 109% đến 182% một năm.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Bình đã phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng liên quan.
Thu giữ 550 kg pháo hoa nổ trái phép.
Theo đó, vào chiều qua, Công an tỉnh Quảng Bình đã chủ trì phối hợp với lực lượng hải quan tỉnh Quảng Bình tiến hành tuần tra kiểm soát.
Tại tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua địa phận bản Cổ Kiềng, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy. Quá trình tuần tra phát hiện xe ô tô đang dừng để xuống hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện Nguyễn Văn Hoành ở huyện Hướng Hóa, Quảng Trị đang bốc các thùng hàng từ trên xe ô tô xuống.
Theo khai nhận của Nguyễn Văn Hoành thì số hàng trên đều là pháo hoa nổ, tổng trọng lượng là 550 kg, được Hoành và một đối tượng khác vận chuyển từ Hướng Hóa, Quảng Trị.
Dự định mang đi tiêu thụ tại Quảng Bình và Nghệ An.
Ngày 7 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lấy lời khai với Trần Văn Nghĩa, 27 tuổi, quê tại An Giang.
Lý Minh Thắng, 21 tuổi, quê tại Sóc Trăng và Dương Đăng Huy, 19 tuổi, quê tại Đồng Tháp để điều tra về việc một nhóm người.
Xông vào quán ốc trên địa bàn thuộc phường Bình Hưng Hòa B, cầm hung khí tấn công làm một người bị thương.
Tối ngày 5 tháng 6, thanh niên tên Hậu chở theo vợ bằng xe gắn máy đi qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Do tiếng bô xe nổ lớn nên một nhóm người đã chặn đường vây đánh Hậu, sau đó bỏ đi.
Hậu sau đó phát hiện nhóm đánh mình đang ngồi ở một quán ốc nên gọi Nghĩa, Thắng, Huy cùng một số người khác.
Mang theo hung khí đến tấn công nhóm thanh niên khiến nhiều người tháo chạy.
Trong đó một người bị chém gục tại chỗ.
Gây án xong, nhóm Hậu lên xe rời khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân, tp Hcm có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera, đưa Nghĩa, Thắng, Huy về làm việc.
Riêng Hậu và một số người liên quan đã bỏ trốn.
Công an kêu gọi những người này ra đầu thú để phục vụ công tác điều tra. Thưa quý vị.
Đến chiều ngày 7 tháng 6, Công an quận Phú Nhuận, tp Hcm cho biết vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm.
Khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân một người đàn ông tử vong bất thường tại phường 5 quận Phú Nhuận.
Theo thông tin từ các nhân chứng tại hiện trường, gia đình đã không liên lạc được với người đàn ông trong nhiều ngày qua.
Đến sáng sớm ngày 7 tháng 6, người nhà đã liên hệ công an phường 5 nhờ đến.
Căn nhà người này đang sinh sống tại hẻm 86 đường Thích Quảng Đức để kiểm tra.
Tại đây căn nhà bị khóa cửa, bên trong bốc mùi hôi, nghi có chuyện chẳng lành nên lực lượng công an đã phá cửa vào kiểm tra.
Và phát hiện người này đã tử vong bất thường.
Nhận tin báo, công an quận Phú Nhuận đã có mặt tại hiện trường khám nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ việc hiện vẫn đang được điều tra làm rõ.
Ngày 7 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Trần Thị Thanh sinh năm 1999.
Quê tại Thanh Hóa để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, do tham gia chơi cờ bạc qua mạng và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Thị Thanh đã sử dụng phần mềm ẩn địa chỉ IP thật để tạo lập tài khoản trên mạng xã hội.
Giả làm con trai để kết bạn với nhiều người để làm quen nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 9 năm 2021, thông qua ứng dụng hẹn hò qua mạng Tinder và một số mạng xã hội.
Thanh tự xưng là Hoàng Dương, giả làm con trai ngỏ lời yêu thương và mượn được 115 triệu đồng.
Từ một người phụ nữ mới quen.
Tiếp đó cũng với tên Hoàng Dương, Thanh đã liên hệ em trai của người phụ nữ để mượn tiền đầu tư tiền điện tử.
Với hứa hẹn sẽ trả lại với lợi nhuận cao.
Sau đó người đàn ông đã nhiều lần chuyển khoản cho Thanh với tổng số tiền là hơn 4 tỷ đồng.
Qua xác minh điều tra, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương.
Đã xác định và mời đối tượng Thanh đến làm việc.
Qua làm việc, Thanh thừa nhận ngoài việc lừa đảo hai bị hại nói trên.
Thanh còn thực hiện lừa đảo nhiều người khác với số tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền của bị hại, Thanh đã chuyển tiền qua 8 tài khoản ngân hàng khác nhau.
Thanh cũng đã chuyển khoản 1,65 tỷ đồng cho các bị hại để tạo lòng tin.
Số tiền Thanh chiếm đoạt khoảng 3,85 tỷ đồng.
Cũng vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Chiến là trưởng khoa dược Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Vì hành vi nhận hối lộ liên quan đến việc đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần Việt Á.
Theo kết quả xác minh từ tháng 9 năm 2020, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La và Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Đã ký hợp đồng kinh tế về việc mua kit xét nghiệm covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Với tổng giá trị gói thầu là 1 tỷ 50 triệu đồng.
Lò Văn Chiến đã giao dịch với đại diện công ty cổ phần Việt Á và nhận số tiền phần trăm hoa hồng theo thỏa thuận.
Liên quan đến vụ án vi phạm đấu thầu xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, CDC Bạc Liêu.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào khoảng cuối tháng 5 năm 2022, Thanh tra tỉnh Bạc Liêu đã có thông báo.
Kết luận thanh tra đột xuất công tác mua sắm, quản lý sử dụng thuốc, hóa chất, sinh phẩm, vật tư.
Trang thiết bị y tế, phương tiện phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện quy trình định mức giá dịch vụ xét nghiệm.
Chẩn đoán covid mười chín đối với sở y tế và các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Kết quả thanh tra chỉ ra việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm kit test tại CDC Bạc Liêu.
Bước đầu đã phát hiện một số sai phạm trong công tác lập trình dự toán và việc lựa chọn nhà thầu có dấu hiệu thiếu minh bạch.
Tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm, bị cáo Tất Thành Cang là cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tề Trí Dũng là cựu tổng giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Và 18 người liên quan các sai phạm xảy ra tại Sadeco.
vào trường ngày hôm nay viện kiểm soát đã đưa ra mối quan hệ với sài gòn sadeco
Án đề nghị đối với các bị cáo.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét mức án giảm từ 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù đối với bị cáo Tất Thành Cang.
Đối với bị cáo Tề Trí Dũng, Viện Kiểm sát cũng đề nghị tòa giảm 6 tháng đến 1 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tương tự, bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco cũng được Viện Kiểm sát đề nghị.
Giảm từ 1 đến 2 năm tù.
Cho tội trên và tội tham ô tài sản.
Viện kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Trường Bảo Khánh.
Là cựu thành viên Hội đồng thành viên IPC xin hưởng án treo. Thưa quý vị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa thông báo tìm các nhà đầu tư.
Người bị hại liên quan đến vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại tập đoàn FLC và các công ty có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án.
Thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS và các công ty có liên quan.
Quá trình điều tra xác định, từ ngày 1 tháng 9 năm 2016 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế liên hệ với các cá nhân có quan hệ họ hàng với gia đình, người thân thành lập công ty.
Thực hiện chỉ đạo của Quyết, Huế liên hệ và cùng với những người thân trong gia đình thành lập 20 công ty.
Đồng thời mượn, sử dụng chứng minh nhân dân của 26 người thân.
Mở tổng cộng 450 tài khoản chứng khoán đứng tên Huế và các công ty, cá nhân tại 41 công ty chứng khoán.
Theo Bộ Công an, việc Huế mở 450 tài khoản chứng khoán nhằm tạo ra cung cầu giả tạo.
Thao túng giá chứng khoán đối với 6 mã chứng khoán gồm mã chứng khoán FLC, ROS, ART, HAI, AMD và GAB.
Thu lợi bất chính và gây thiệt hại cho nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo cho các nhà đầu tư mua các mã.
Chứng khoán này trong thời gian liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Trước ngày 29 tháng 6 năm 2022 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến việc hoàn tiền cho các nhà đầu tư trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Sau khi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước hủy 9 lô trái phiếu phát hành.
Mới đây, đại diện của tập đoàn này đã gửi đề xuất về lộ trình trả tiền cho các nhà đầu tư đến cơ quan chức năng.
Phương án được Tân Hoàng Minh gửi đến cơ quan chức năng là khi số tiền thu hồi chuyển vào tài khoản tạm giữ.
Mở tại kho bạc nhà nước đạt từ 10% trở lên trên tổng dư nợ của 9 đợt phát hành trái phiếu.
Tập đoàn này sẽ phối hợp cùng cơ quan cảnh sát điều tra bắt đầu hoàn trả cho các nhà đầu tư với tỷ lệ đồng đều.
Về số nợ, Tân Hoàng Minh khẳng định số tiền ghi nhận theo danh sách nhà đầu tư trái phiếu của tập đoàn này.
Không lớn hơn 8.500 tỷ đồng, chứ không phải 10.030 tỷ đồng như phản ánh.
Vì thế, với số tiền tập đoàn này đã nộp tổng cộng 666,1 tỷ đồng.
Chưa bao gồm số tiền cơ quan cảnh sát điều tra đã trực tiếp thu hồi.
Thì nếu đề xuất ở trên của Tân Hoàng Minh được thông qua.
Tập đoàn này cần phải thu gom thêm ít nhất khoảng 200 tỷ đồng nữa.
Thì nhà đầu tư sẽ bắt đầu nhận được tiền.
cục thuế tỉnh gia lai vừa có quyết định về việc xử phạt hành chính cho kỳ thanh tra thuế năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Đối với công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai với số tiền truy thu thuế và phạt hành chính hơn 2 tỷ đồng.
Theo đó, công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai bị truy thu hơn 1,4 tỷ đồng tiền thuế.
Và bị phạt chậm nộp thuế và phạt hành chính gần 887 triệu đồng.
Thông tin này được bà Nguyễn Thị Như Loan, Tổng Giám đốc Quốc Cường Gia Lai công bố.
Trước đó, Quốc Cường Gia Lai cũng bị một số cổ đông đâm đơn kiến nghị kiểm tra.
Thanh tra thuế để đảm bảo quyền lợi của các cổ đông.
Cũng như đảm bảo việc nộp thuế của doanh nghiệp này được thực hiện đầy đủ.
Sau khi bà Trần Uyên Phương và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Nguyễn Ảnh Nhượng Tống.
Quyết định rút lui và bán hết cổ phần, Year One ghi nhận sự xuất hiện của một cổ đông lớn.
Theo đó, công ty cổ phần tập đoàn Year One vừa công bố sự xuất hiện của cổ đông lớn mới là ông Nguyễn Hữu Thành.
Với việc mua thêm 500.000 cổ phiếu IAG ngày 1 tháng 6 và nâng tỷ lệ sở hữu từ 4,2% lên 5,8.
Ông Nguyễn Hữu Thanh hiện là cổ đông lớn duy nhất của Year One.
Ngoài ra, với việc Chủ tịch Hội đồng Quản trị Nguyễn Ảnh Nhược Tống.
Sau khi bán sạch gần 13% cổ phần Year One.
Và cũng không có tên trong danh sách ứng viên hội đồng quản trị trình đại hội cổ đông bầu cử.
Như vậy, ông Tống chắc chắn sẽ thôi giữ chức chủ tịch cũng như rút khỏi hội đồng quản trị Year One.
Sau đại hội cổ đông họp vào ngày 15 tháng 6 tới.